Về vụ nổ xe khách tại Quế Võ, Bắc Ninh vào 22 giờ đêm qua, theo thông tin mới nhận được thì tính đến thời điểm này đã có thêm một nạn nhân nữa tử vong trong vụ tai nạn kinh hoàng này.
Khoảng 22 h 30 ngày 21 tháng 2, trên chiếc xe khách biển số 14B 00694 chạy tuyến Thái Nguyên Móng Cái đang lưu thông trên quốc lộ 18 theo hướng Thái Nguyên Móng Cái.
Khi đến cầu Đông Du, xã Đào Viên, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh bỗng nhiên phát nổ. Vụ nổ đã xé tan phần thân và hệ thống kính chắn gió hai bên thân xe.
Nhiều mảnh thép của chiếc xe đã văng xa hàng trăm mét vào các khu vực lân cận. Hai hành khách đã tử vong tại chỗ và 12 người khác bị thương.
khi đến cầu đông du xã đào viên huyện quế võ tỉnh bắc ninh bỗng nhiên phát nổ vụ nổ đã xé tan phần thân và mười hai người khác bị thương
Các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường điều tra nguyên nhân vụ nổ. Xác định cái sự nghiêm trọng đó trên ngay từ giờ đầu thì các lực lượng đã tập trung rất cao để vừa cứu chữa khẩn trương, vừa làm rõ được các cái nguyên nhân gây ra.
Nhưng đồng thời vì trên tuyến đường quốc lộ 18 là tuyến đường giao thông huyết mạch, cho nên cũng đảm bảo an toàn giao thông thông suốt ngay, không có một cái ách tắc nào cả.
Cũng trong đêm qua, chiếc xe khách phát nổ đã được cơ quan công an di chuyển về bãi xe Hải An, huyện Quế Võ để phục vụ công tác khám nghiệm, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.